Và giảm bớt chi phí. Tuy nhiên hiện nay y tế tuyến cơ sở vẫn còn tồn tại nhiều khó khăn thách thức về chất lượng khám chữa bệnh.
Nguyên nhân là do nguồn nhân lực, cơ sở hạ tầng, trang thiết bị kỹ thuật còn hạn chế.
Trong khi nhu cầu cần được chăm sóc sức khỏe của nhân dân lại ngày càng cao.
Trong chương trình Lao động và Xã hội tuần này của kênh Truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi xin kính mời quý vị và các bạn cùng chia sẻ những khó khăn của bà con đồng bào dân tộc huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Mỗi khi đi khám chữa bệnh tại các trạm y tế.
Tại các bản xa trung tâm xã, ngày mưa gió phải vượt cả quãng đường xa đến đây để khám bệnh. Nhanh thì mất 30 đến 45 phút, lâu thì 3 đến 4 tiếng đồng hồ. Theo chủ trương của huyện, một số xã có trạm y tế đã xuống cấp sẽ được đầu tư xây dựng lại hoặc nâng cấp lên.
Trạm y tế xã Tân Lập mới được bàn giao cách đây 7 tháng.
Tuy nhiên, mọi thứ vẫn còn rất ngổn ngang.
Trang thiết bị cơ sở vật chất chưa được trang bị đầy đủ để thăm khám chữa bệnh cho người dân.
Anh Đinh Văn Khót, nhà ở bản Suối Ngang, xã Triềng Sại, huyện Bắc Yên.
Nhưng từ sáng sớm đã phải lặn lội cả quãng đường xa đến trạm y.
Tế của huyện Mộc Châu để khám bệnh.
Mấy hôm nay cứ thấy đau bụng, tôi đi khám ở trạm y tế xã Triềng Sại.
Nhưng đường từ nhà đến trạm y tế do mưa lớn kéo dài nên bị sạt lở không đi được.
Tôi phải đến trạm y tế xã Tân Lập để khám.
Bác sĩ khám bảo là bị đau dạ dày.
Nhưng ở đây chưa có máy móc để chẩn đoán xem đúng có phải tôi bị bệnh này hay không.
Tân Lập là xã vùng 2 của huyện Mộc Châu.
Tỷ lệ hộ nghèo còn rất cao.
Trên 60%, thu nhập chủ yếu của bà con quanh năm trông vào nông nghiệp và trồng cây ăn quả.
Vì vậy, bình quân chỉ có 18 triệu một người một năm.
Với điều kiện khó khăn, bà con ít có cơ hội được tiếp xúc với những trang thiết bị kỹ thuật hiện đại chăm sóc sức khỏe.
Hôm nay tôi đưa con đi khám ở trạm.
Bác sĩ khám con tôi bị viêm họng cấp.
Bác sĩ kê đơn thuốc cho con về uống.
Tầm 3 ngày nếu không đỡ thì uống.
Nếu không đỡ thì cũng phải sang bệnh viện huyện khám lại.
Bản cách trung tâm xã xa nhất là 13 cây.
Và đi lại gặp rất nhiều khó khăn, khoảng 3 đến 4 tiếng đồng hồ thì mới đến trung tâm xã.
Khi gặp bệnh hiểm nghèo thì để cấp cứu thì làm ảnh hưởng đến sức khỏe của.
Với dân số khoảng 11 người, nhưng trạm y tế xã Tân Lập mới chỉ có 6 cán bộ.
Như vậy không đủ để phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh hàng ngày cho người dân.
Hiện nay đối với trạm y tế xã Tân Lập chúng tôi thì cái trang thiết bị thì cũng chưa được đầy đủ.
Được huyện và được các ban ngành quan tâm thì được cái nhà.
Với lại cái biên chế thì đang còn thiếu nhiều.
Bây giờ thì chúng tôi cũng đang làm dự trù.
Xin cái máy siêu âm để phục vụ dân trước nhưng mà cũng đang làm dự trù.
Còn có một số kinh phí đấy thì cũng vì là cái trình độ đào tạo chuyên môn chưa sâu.
Nên là chưa thể đáp ứng và làm được để phục vụ dân.
Hiện các trạm y tế xã của huyện Mộc Châu chưa được đầu tư đồng bộ.
Còn 8 trên 15 trạm y tế xã chưa nâng cấp, vẫn sử dụng nhà của dự án hỗ trợ y tế quốc gia.
Được xây dựng từ những năm 1999, 2000 đã xuống cấp trầm trọng.
Trạm y tế thị trấn Nông Trường, huyện Mộc Châu là một điển hình.
Hiện là bây giờ với cái diện tích thì cũng rất là hẹp.
Và với cái điều kiện ở tại cái cơ sở ở đây thì rất là phức tạp, nó lại trũng.
Thế vì vậy là cái cơ sở ấy thì đang là ở cái.
Hệ là chỉ được ở cấp 3, cấp 4.
Thế và những cái cơ sở này đã được xây dựng cũng tương đối lâu, đã cũ kỹ và xuống cấp.
Khi mà mùa mưa đến thì nói chung là cũng ảnh hưởng rất là lớn đến cái vấn đề về.
Làm ảnh hưởng đến cái công trình.
Ví dụ như là nó bị ngấm nước, nó bị dột.
Có một thực tế rất dễ nhận thấy tại các trạm y tế xã miền núi.
Đó chính là tình trạng thiếu đội ngũ cán bộ chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Thị trấn Nông Trường, huyện Mộc Châu.
Có mật độ dân số khá đông, gần 30.000 người.
Nhưng cũng chỉ có 7 cán bộ phục vụ chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Theo cái quy định thì tôi được biết thì là mỗi một trạm y tế với 3.000 dân trở lên.
Thì cứ mỗi 1.000 dân là được một cán bộ.
Thế nhưng mà lại có một cái là mỗi một trạm y tế quy định không được vượt quá 10 biên chế.
Thế thì với theo cái quy định như vậy thì chúng tôi vẫn thiếu về nguồn.
Lẽ ra là cũng phải được đến 9.
Thế nhưng ngược lại đến giờ phút này thì chúng tôi mới được có 7.
Thế cho nên là cái vấn đề chăm sóc sức khỏe cho nhân dân là cũng còn gặp nhiều cái khó khăn.
Thống kê sơ bộ của Bộ Y tế cho thấy số trạm y tế xã được đầu tư để đạt tiêu chí quốc gia về y tế.
Đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh cho nhân dân còn thấp, mới đạt khoảng 50.
Cả nước còn khoảng 200 trạm y tế chưa có nhà.

Nhà tạm cần phải xây dựng mới.
Khoảng 3.000 trạm cần phải đầu tư nâng cấp, sửa chữa.
Đi kèm với đó là đội ngũ cán bộ y bác sĩ chưa đầy đủ về chất và lượng.
Nên chưa bảo đảm được việc chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Trạm y tế thì tôi chưa đến.
Nhưng mà tôi thì chưa đến, nhưng mà nghe các cháu thì cháu nhỏ nó đi mà.
Thì nó bảo là ở trên kia thì nhiều người thì cũng đúng là bệnh nặng thì phải ra
Bệnh viện đa khoa.
Thế tôi là người già.
Thế cho nên là thôi thì tôi không ra đây nữa.
Thẳng ra bệnh viện đa khoa.
Trang thiết bị ở trong trạm thì máy móc là còn thiếu rất nhiều.
Chưa có máy móc để phục vụ cho chuyên môn chẩn đoán bệnh.
Cũng như là điều trị bệnh cho người dân.
Và còn một cái khó khăn nữa đối với y tế Mộc Châu chúng tôi là.
Về tình hình nhân lực.
Hiện tại chúng tôi còn rất là.
Mỏng về số người, về biên chế cũng như là cái trình độ chuyên môn.
Thì cũng do cái kinh phí không được cấp nhiều và cũng chưa được đài thọ.
Cho nên là để mà đào tạo nâng cao cho tất cả đội ngũ cán bộ y tế cơ sở.
Đặc biệt là trạm y tế xã thì cũng còn chất lượng về chuyên môn.
Thì cũng chưa đáp ứng được nhu cầu để khám chữa bệnh.
Cho đồng bào dân tộc.
Tiếp tục là đẩy mạnh cái việc hỗ trợ từ tuyến trên.
Đó là từ các cái bệnh viện đa khoa của huyện.
Để hỗ trợ tăng cường cho tuyến cơ sở.
Nghĩa là hỗ trợ về mặt đào tạo ạ.
Ngoài cái việc đó ra thì đào tạo để nâng cao trình độ cho y bác sĩ.
Tại cơ sở thì chúng tôi còn tăng cường cả y bác sĩ hiện đang công tác.
Tại các bệnh viện tăng cường luân phiên để xuống cơ sở.
Để hỗ trợ tuyến cơ sở.
Đấy cũng là những cái giải pháp ban đầu thôi.
Tôi nghĩ là phải có một đội ngũ đủ trình độ năng lực.
Để đáp ứng được yêu cầu trong cái tương lai dài.
Vừa qua tại Hà Nội, trong phiên họp toàn thể lần thứ 10.
Ngày 7 tháng 8 của Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Đã tổ chức giải trình về chất lượng và hiệu quả hoạt động.
Của mạng lưới y tế tuyến cơ sở.
Với sự tham gia của Bộ Y tế, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Tài chính cũng như Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Nhằm tìm ra giải pháp nâng cao chất lượng y tế tuyến cơ sở.
Bảo đảm chăm sóc tốt sức khỏe ban đầu cho người dân.
Nhiều đại biểu tham gia phiên họp cho rằng.
Y tế tuyến cơ sở hiện nay rất thiếu và yếu.
Phương hướng, nội dung hoạt động của y tế cơ sở.
Cũng như việc chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Không được xác định một cách rõ ràng và chậm đổi mới.
Chưa có chính sách ưu đãi đối với đội ngũ cán bộ y bác sĩ tuyến cơ sở.
Nên không thu hút được cán bộ có năng lực chuyên môn về làm việc.
Với bình diện của Bộ Y tế, tôi xin kiến nghị 3 điều. Điều thứ nhất, Bộ Y tế cần phải nói rõ hoạt động.
Nội dung hoạt động của y tế cơ sở là gì?
Theo tôi, nội dung chủ yếu hoạt động của y tế cơ sở.
Là chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Y tế cơ sở phải lấy nội dung chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Là nội dung hoạt động chính của mình.
Điểm thứ hai, Bộ Y tế nên tổ chức một cuộc bàn.
Nội dung cụ thể của chăm sóc sức khỏe ban đầu là gì?
danh giới của nó với vấn đề được sync thành và được x mayor tử

Vấn đề y dọc dự phòng, với vấn đề phục hồi chức năng và vấn đề.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, một thực trạng rất đáng buồn được đại biểu nêu ra.
Đó là nhiều trạm y tế xã được đầu tư xây dựng khang trang, có đủ đội ngũ cán bộ, nhưng số bệnh.
Nhân lại ít hơn đội ngũ y bác sĩ. Nguyên nhân là do không có động lực thúc đẩy cán bộ y tế làm việc.
Tôi và các đồng chí ở Bộ Y tế có xuống cái trạm y tế xã Hồng Dương của huyện Thanh Oai, trạm y tế anh hùng.
Cái đồng chí giám đốc là anh hùng lao động. Đến nơi thì tôi hỏi thì các đồng chí và làm rất là tích cực.
Thế tôi hỏi là thế khám chữa bệnh bảo hiểm y tế thì có được thêm đồng nào? Chị bảo chả có đồng nào.
Thế nhưng mà cái ông bệnh viện huyện ông đứng cạnh ngay, ông bảo có, có, có, có.
Tức là người ta làm rất nhiều nhưng mà huyện quản lý, cho nên là huyện cho đồng nào biết đồng ấy thì thôi thì người ta.
Thôi thế thì việc gì phải làm cho nó mệt.
Về nhà làm tư có khi còn có tiền hơn.
Đây là một cái mà chúng ta thiếu động lực để thúc đẩy y tế xã.
Bộ Y tế thẳng thắn nhận trách nhiệm về những bất cập ở y tế tuyến cơ sở.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cũng cho rằng đây là trách nhiệm của toàn hệ thống chính trị.
Một mình ngành y tế thì chắc không thể nào đầu tư cũng như cơ chế tài chính và đặc biệt là các cái chính sách vĩ mô khác.
Chúng tôi thấy độ khoảng 10 năm nay thì Quốc hội ra mấy cái nghị quyết là nghị quyết 68, nghị quyết 18.
Và chính phủ với 2348 của Trung ương thì y tế cơ sở đã được quan tâm nhiều hơn nữa.
Trước thì cũng nghị quyết 46 Bộ Chính trị đã quan tâm rất nhiều.
Tuy nhiên là quan tâm nhưng mà nguồn lực thì đấy các đồng chí thấy là cho đến giờ này thì chưa có một cái nguồn chính thức nào cho trạm y tế xã.
ODA cũng như là trái phiếu.
Thế còn ngân sách thì cứ nói ngân sách chung.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Bộ Y tế cũng cho biết, một trong những nguyên nhân khiến chất lượng y tế tuyến cơ sở kém.
Chính là do nguồn nhân lực thiếu và yếu về chất lượng đào tạo.
Bộ Y tế đã thực hiện triển khai thí điểm mô hình phòng khám bác sĩ gia đình từ năm 2014 tại 8 tỉnh địa phương, nhưng chưa có tỉnh miền núi phía Bắc.
Ngành y tế phấn đấu tầm nhìn trong tương lai 10 năm nữa sẽ có khoảng 80% trạm y tế xã trong cả nước.
Thực hiện lộ trình bác sĩ gia đình nhằm bảo đảm chăm sóc sức khỏe tốt nhất cho người dân.
Tuy nhiên, giải pháp căn cơ lâu dài vẫn là cần có những chế độ đãi ngộ riêng cho đội ngũ y bác sĩ công tác tại các trạm y tế xã.
Nhất là trạm y tế vùng sâu vùng xa để họ yên tâm làm việc cũng như cống hiến.
Từ đó sẽ thu hút được nguồn nhân lực làm việc hiệu quả tại nơi đây.
Do còn nhiều vướng mắc đang tồn tại như chưa có sự đầu tư thích đáng về cơ sở vật chất và nguồn nhân lực.
Dẫn đến không thu hút được cán bộ có năng lực và trình độ chuyên môn cao về làm việc.
Từ năm 2013, Bộ Y tế đã phê duyệt đề án xây dựng và phát triển mô hình phòng khám bác sĩ gia đình giai đoạn từ năm 2013 đến năm 2020.
Với mục tiêu cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe cơ bản, toàn diện, liên tục và thuận lợi cho cá nhân, gia đình và cộng đồng, góp phần giảm quá tải bệnh viện.
Sau đây chúng tôi xin giới thiệu tới quý vị và các bạn về mô hình dự án này.
Được triển khai từ năm 2014, giai đoạn 2013-2015 đã thực hiện thí điểm tại 8 tỉnh địa phương, đó là Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Cần Thơ, Thái Nguyên, Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa và Tiền Giang.
Giai đoạn 2016-2020 sẽ nhân rộng mô hình này trong cả nước.
Đề án mô hình phòng khám bác sĩ gia đình hoạt động trên nguyên tắc liên tục, toàn diện, phối hợp, theo hướng dự phòng, dựa vào cộng đồng và gia đình.
Với chức năng chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân tại cộng đồng theo hướng dự phòng, đồng thời cung ứng dịch vụ chăm sóc toàn diện, lồng ghép, liên tục và toàn diện cho cá nhân, gia đình, cộng đồng.
Duy trì mối quan hệ tin cậy và lâu dài với người bệnh, tham vấn, vận động lối sống lành mạnh, loại bỏ các hành vi nguy cơ đối với bệnh tật, nhằm nâng cao năng lực của cá nhân, nhóm và cộng đồng trong việc tự bảo vệ và nâng cao sức khỏe.
Những thông tin vừa rồi mà chúng tôi gửi tới quý vị và các bạn là những tín hiệu rất đáng vui mừng cho bà con đồng bào dân tộc miền núi.
Chúng ta kỳ vọng đề án mô hình phòng khám bác sĩ gia đình sẽ là nơi chăm sóc sức khỏe toàn diện cho người dân.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Lao động và Xã hội của Truyền hình Nhân dân cũng đã khép lại.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.
Những thông tin phản hồi về chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư laodongvaxahoi.